Từ đầu tháng 5 đến nay, cư dân sinh sống tại tòa chung cư VP3 bán đảo Linh Đàm.
Phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội lâm vào cảnh mất nước thường xuyên. Tình trạng này.
Trở nên nghiêm trọng hơn trong hơn một tuần trở lại đây, nắng nóng kéo dài kèm theo mất nước.
Đời sống của người dân khu dân cư bị xáo trộn rất nhiều, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tích nước trong xô, chậu, song, nồi, trong bất cứ vật chứa nào có thể sử dụng.
Đó là hình ảnh xảy ra suốt gần một tháng nay của cư dân sinh sống tại khu trung cư VP 3.
Bán đảo Linh Đàm. Không có nước, đời sống người dân bị xáo trộn nghiêm trọng. Mặc dù cư dân đã.
Có ý kiến lên chủ đầu tư xây dựng tòa nhà, nhưng đến nay đều chưa có sự thay đổi. Thực ra thì ngay khi.
Chúng tôi nhận nhà là vấn đề nước ở đây đã là vấn đề rồi. Và chính cái nước ở đây nó mất nước từ khi chúng tôi dọn về đây cách đây 3-4 năm, khoảng độ gần một tháng nay thì nước cấp theo giờ. Thì chúng tôi là người về hưu thì có thể là túc trực để mà đón nước được. Nhưng mà nhất là các cái bạn trẻ.
Họ đi làm về, con cái đón ở nhà trường về nó không có nước, nó đúng vào cái thời điểm cần nước nhất.
Thì nó lại không có. Thì đấy là cái điều rất khổ. Đầu tháng 5 thì nắng nóng trên diện rộng và từ.
Từ đầu tháng đến giờ là mất 2 tuần. Thì tòa nhà họ thông báo trên bảng tin là cấp cho chúng tôi sáng.
Tiếng, trưa một tiếng và chiều một tiếng. Thế thì bọn tôi ban ngày đi làm thì vẫn 6 giờ chiều.
Về nhưng mà 6 giờ chiều về mở nước thì vẫn chưa có nước, và nếu như bình thường họ bảo 6 giờ.
Thì phải 6 giờ 20 và sau đấy chỉ khoảng 30 phút là sẽ là hết nước luôn. Và gia đình chỉ trong.
Vòng gói gọn sinh hoạt trong vòng 30 phút đấy. Hiện tại thì chỉ riêng một cái tòa VB3 của chúng tôi.
Mất nước, còn đâu toàn bộ xung quanh này là đều có nước cả, không có nước để sinh hoạt. Mà trời.
Tiết thì rất là nóng nực, toàn 39 40 độ như này nên là người dân người ta là cũng rất là bức xúc.
Các anh bảo thông báo cấp theo giờ đấy, một ngày thì cấp như vậy là chỉ được.
Giờ hay 3 giờ gì đấy. Cho nên là những cái tầng dưới chúng tôi là tương đối là những cái giờ.
Là có nước, nhưng mà những cái tầng càng lên cao là chả có giọt nước nào cả.
Tòa nhà VP3 do chủ đầu tư là công ty cổ phần xây dựng số 1 Điện Biên thuộc tập đoàn Mường Thanh.
Tòa nhà hiện tại đang có trên 400 hộ dân sinh sống với khoảng hơn 2.000 người dân. Vậy mà.
Tình trạng mất nước thường xuyên và kéo dài diễn ra trong 4-5 năm nay, ngay khi tòa nhà đi vào sử.
Chúng tôi đã.
Tìm hiểu và biết là không phải là do nguồn nước của thành phố mà là VB3 không được ký trực tiếp.
Với lại bên chủ đầu tư nước của nước sạch Hà Nội hay là nước Vinaconex gì hết, mà chúng tôi chỉ.
Ăn nhờ tạm cái nguồn nước từ bên VP6 sang thôi.
Cư dân đã tìm hiểu và cũng biết được cái tình trạng mất nước là do hệ thống cấp nước của.
Chủ đầu tư không đảm bảo cái đường ống vào quá bé và bọn tôi không ký hợp đồng trực tiếp.
Với công ty cấp nước của thành phố mà lại cấp lấy một phần của bên nút của bên hút và một phần.
Trích từ cái đường ống của VP5 và V6 nên là không đảm bảo cái lưu lượng cho chúng tôi sử dụng.
Sau những kiến nghị của người dân, ngày 2 tháng 6, phía chủ đầu tư đã tăng cường điều tiết nước.
Theo nghi thức thủ công giữa một số tòa nhà xung quanh để cấp nước cho VP3. Tuy nhiên, giải pháp này.
Chỉ mang tình thế và vẫn đặt cư dân VP3 trong tình trạng mất nước. Trong ngày hôm nay đã có sự trao đổi.
Trực tiếp giữa cư dân sinh sống tại đây, đại diện chính quyền phường Hoàng Liệt và chủ đầu tư tìm ra.
Hướng giải quyết cho vấn đề này.
Cấp nước và.

Để người ta ký hợp đồng thẳng với các cư dân.
Là đối với cái việc khắc phục cái việc mất nước thì yêu cầu chủ đầu tư cũng như xí nghiệp quản lý nhà.
Là trước mắt là bằng mọi mọi cách khắc phục không để cho thiếu nước và cũng đề nghị cái chủ đầu.
Tư là sẽ làm việc với công ty Vifaco để cấp nước đến tận đồng hồ của các cư dân theo như đề nghị của các anh. Và vấn đề này thì phường chúng tôi đã có văn bản rồi.
Trong thời gian tới, chủ đầu tư là công ty cổ phần xây dựng số 1 Điện Biên thuộc tập đoàn Mường Thanh cần sớm có giải pháp khắc phục tình trạng trên, cung cấp đủ nước sinh hoạt cho hàng nghìn người dân khu vực này.